Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã khởi tố bắt tạm giam bị can Nguyễn Văn Du.
Trú tại thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang, nguyên là giám đốc ban quản lý dự án đầu tư.
Xây dựng công trình giao thông và nông nghiệp tỉnh An Giang để điều tra về hành vi vi phạm quy định.
Về đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo thông tin ban đầu, ông Nguyễn Văn Du bị bắt vì đã có hành vi phê duyệt dự toán xây dựng.
Của ba gói thầu áp dụng định mức hao phí vật liệu với hệ số là 1,22 đối với công tác đắp bao tải cát.
Dưới nước xử lý hố sói bằng xà lan 200T là chưa phù hợp và chưa tuân thủ đúng quy định hiện hành.
Từ đó dẫn đến tăng giá trị dự toán và đơn giá giao thầu của ba gói thầu.
Bước đầu, cơ quan chức năng xác định việc chênh lệch giá trị thanh toán cho nhà thầu tại ba gói thầu.
Dẫn đến gây thiệt hại tạm tính với số tiền hơn 6 tỷ đồng.
Hiện vụ án đang được công an tỉnh An Giang tiếp tục điều tra làm rõ.
Công an thành phố Phổ Yên, tỉnh Thái Nguyên vừa phát hiện và bắt quả tang Nguyễn Văn Thái.
Trú tại phường Thuận Thành, thành phố Phổ Yên về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Vào tối ngày 22 tháng 3, lực lượng công an đang thực hiện tuần tra kiểm soát tại đoạn đường quốc lộ 3.
Thuộc phường Trung Thành thành phố Phổ Yên thì nhận được tin báo của quần chúng nhân dân.
Về việc một người đàn ông có dấu hiệu mua bán trái phép chất ma túy tại nhà nghỉ Hồng Phát.
Tiến hành kiểm tra, tổ công tác bắt giữ Nguyễn Văn Thái về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Thu giữ hơn 37,5 gam heroin, hơn 100 gam ma túy đá và 198 viên ma túy tổng hợp. Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận mua số ma túy trên ở Hà Nội với mục đích mang về Thái Nguyên để bán kiếm lời và sử dụng cá nhân. Thời gian vừa qua, tình hình tội phạm và tệ nạn ma túy trên địa bàn cả nước luôn tiềm ẩn diễn biến phức tạp, nhất là việc xuất hiện ngày càng nhiều loại ma túy, tiền chất ma túy mới, núp bóng các loại thực phẩm.
phải cơ quan công an đối tượng khai nhận mua số ma túy trên ở hà nội
với mục đích mang về thái nguyên để bán kiếm lời và sử dụng cá nhân